Những ngày hè nắng chói chang này, về vùng đất chiêm trũng Hà Nam.
Chúng ta dễ dàng bắt gặp những cánh đồng sen rộng mênh mông, bắt ngát hương thơm đang vào vụ thu hoạch.
Theo chân những người trồng sen đi thu hoạch, chúng tôi có mặt từ sáng sớm trên cánh đồng chuôn.
Thuộc thôn Từ Đài, xã Chuyên Ngoại, thị xã Duy Tiên.
Cánh đồng rộng hơn 10 hectare, hương sen man mát, lan tỏa, làm dịu đi cái nắng nóng như đổ lửa của ngày hè.
Tạo nên một khung cảnh tuyệt vời.
Hàng ngày người trồng sen cũng phải dậy từ sớm để đi hái bát sen tránh thời tiết nắng nóng. Thì chuyển đổi từ cây lúa sang thì năm nay thì nó vì là mưa gió thì.
Từ 5 năm trở lại đây, toàn bộ diện tích đất trồng lúa của xã đã được bà con chuyển đổi sang trồng sen.
Vì trồng sen cho thu hoạch cao gấp từ 5 đến 7 lần so với trồng lúa.
Vất vả là vậy, nhưng sau mỗi vụ sen, người trồng sen đã thu lãi từ khoảng 20 đến 25 triệu đồng trên một hectare.
Sau khi thu hoạch sen, người trồng tận dụng diện tích đầm để thả tôm, cá, ốc.
Tăng thêm nguồn thu nhập trong thời gian chờ đến vụ sen sau.
Địa phương cũng đã tạo điều kiện cho các hộ là trồng sen thả cá.
Trên địa bàn về các mặt và cũng vận động tuyên truyền là để thực hiện làm nào có hiệu quả.
Mang lại cái lợi ích cao nhất và thu nhập tốt nhất đối với hộ gia đình cũng như địa phương.
Thời gian thu hoạch đài sen kéo dài trong khoảng 3 tháng.
Để bảo đảm kịp thu hoạch những đài sen chín đúng vụ, tươi màu, căng tròn.
Người dân nơi đây luôn tất bật ra ruộng mỗi ngày, bất kể nắng hay mưa.
Sen Hà Nam bùi ngọt, có màu trắng ngà.
Người dân trồng sen nơi đây luôn tâm niệm.

Là loại thực phẩm bổ dưỡng, tốt cho sức khỏe.
Vì thế trồng sen không được sử dụng thuốc trừ sâu hay thuốc kích thích tăng trưởng.
Để mang lại những hạt sen tươi và sạch cho người tiêu dùng.